Đắk Lắk là tỉnh có địa bàn rộng, địa hình phức tạp, đời sống của nhân dân còn nhiều khó khăn.
Xác định điện lưới có vai trò rất quan trọng trong việc giúp bà con thoát nghèo.
Nên trong những năm vừa qua, chính phủ đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng để đưa điện lưới quốc gia.
Đến tận các xã buôn vùng sâu vùng xa của tỉnh. Và nhờ đó mà đời sống của nhân dân đang từng ngày khởi sắc.
Chưa bao giờ người dân Đắc Tu và các buôn làng ở vùng căn cứ cách mạng của huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Có được cuộc sống tốt đẹp như ngày nay. Sự chuyển mình ấy đặc biệt rõ nét từ khi Đảng, Nhà nước.
Đầu tư đưa hệ thống lưới điện quốc gia về phục vụ sản xuất sinh hoạt cho bà con.
Ở giữa rừng núi sâu thẳm, mỗi khi đêm về, dưới những mái nhà sàn đều bừng sáng ánh điện.
Bà con buôn làng ai cũng vui cái bụng. Khi mà tôi vào mà chưa có điện thì đang còn khổ sở lắm. Là củi không có mà đốt.
Sau là có điện, có chủ trương Đảng nhà nước cho cái thôn Bình Minh là cho xây dựng là đưa dòng điện về.
Thì điện là có điện thì cuộc sống mọi tất cả bà con ai cũng phấn khởi, có bộ mặt là phấn khởi, đã được là sung sướng, là có điện sáng.
Khỏi lo là đèn dầu mà có điện, cho nên nhà nào cũng sinh hoạt là nấu có cơm ăn, nấu có cơm chín.
Từ ngày được Đảng, Nhà nước đầu tư đưa hệ thống lưới điện quốc gia về tận các buôn làng.
Những công trình cấp nước sinh hoạt, trạm y tế, trường học, bưu điện phát huy hiệu quả, phục vụ tốt đời sống nhân dân.
Có điện để bà con xem TV, biết tin tức trong nước và thế giới.
Qua TV biết cách để học kinh nghiệm trong phát triển sản xuất chăn nuôi.
Thời xưa thì khổ thật, đường thì cũng không có, điện thì cũng không có.
Và giờ thì đường cũng có rồi, nhà nước đầu tư vào điện rồi lại đường rồi cầu treo nữa.
Học sinh cũng dễ đi học hành hơn và hoàn cảnh bây giờ cũng khác hơn là thời xưa.
Dự án 315 thôn buôn được công ty điện lực Đắk Lắk tiếp nhận và triển khai lắp đặt công tơ cho gần 23.000 hộ dân.
Thuộc 11 huyện trên địa bàn tỉnh.
Đắk Lắk với nguồn vốn trên 412 tỷ đồng đã và đang hoàn thành, nơi nào có điện, đời sống đã thay đổi hẳn.
Trong những năm qua, với sự nỗ lực của ngành điện nói chung và của công ty điện lực Đắk Lắk.
Chúng tôi nói riêng thì cũng đã phấn đấu đưa điện về các cái thôn buôn, vùng sâu, vùng xa, các bản làng.
Tính đến thời điểm này thì trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk của chúng ta là số hộ có điện là trên 97.
Số hộ đã có điện lưới quốc gia.
Cái điện được đưa về cho các thôn buôn vùng sâu vùng xa, nhất là các thôn buôn chưa có điện.
Thì một điều mà bản thân chúng tôi là người quản lý bảng điện thì rất dễ và rõ nhận thấy rằng là.
Cái cuộc sống của người dân thay đổi hẳn.
Đắk Lắc là một trong những tỉnh có số thôn buôn, số hộ dân sử dụng điện lưới quốc gia cao nhất trong năm tỉnh Tây Nguyên.
Từ đây, điện lưới quốc gia đã vươn xa đến các khu vực miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Thực hiện nhiệm vụ xóa đói giảm nghèo.
Nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây cũng là tiền đề quan trọng đưa Tây Nguyên từng bước phát triển theo kịp các khu vực khác trong cả nước.